Thông tin đầu tiên liên quan đến vụ tai nạn liên hoàn ở Lào Cai khiến cho ba học sinh tử vong.
Vụ tai nạn liên hoàn giữa xe khách giường nằm, ô tô bán tải và xe máy.
Trên quốc lộ 4D thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vào tối ngày hôm qua.
Vào khoảng 19 h 15 phút ngày 19 tháng 15, tại km 133 600 trên quốc lộ 4D thuộc địa phận thôn Luổng Láo 2.
Xã Cốc San, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, xe khách dường nằm và ô tô bán tải đã va chạm với xe máy.
Trên xe máy có 3 học sinh trường trung học cơ sở xã Cốc San.
Vụ tai nạn đã khiến nạn nhân sinh năm 2011 xã Cốc San, thành phố Lào Cai tử vong tại chỗ.
Hai nạn nhân còn lại cùng sinh năm 2010, chú thôn Luổng Láo 2, bị thương nặng.
Cấp cứu tại bệnh viện tỉnh Lào Cai nhưng cũng đã tử vong sau đó.
Công an thành phố Lào Cai, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai có mặt khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, đồng thời làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.